Trận chung kết lượt về AFC Cup 2019, khu vực Đông Nam Á giữa hai câu lạc bộ của Việt Nam là Hà.
Nội và Becamex Bình Dương đã kết thúc với phần thắng chung cuộc thuộc về Hà Nội FC với tỷ số 1-0.
Với chiến thắng 1-0 ở lượt đi lại được đá trên sân Hàng Đẫy, câu lạc bộ Hà Nội nhập.
Cuộc với tâm lý khá thoải mái, trong suốt hiệp 1, các học trò của huấn luyện viên Chu Đình Nghiêm.
Chiếm lĩnh thế trận trước Becamex Bình Dương, tuy nhiên không thể hóa giải hàng thủ của đội khách.
Phút 61, từ quả phạt góc của Quang Hải, thủ môn Tấn Trường bật lên bắt bóng không tốt để.
Oma chấp thời cơ sút tung lưới Bình Dương, mở tỷ số trận lượt về cho Hà Nội. Những phút còn lại của.
Trận đấu, Hà Nội tăng cường hàng phòng thủ, Becamex Bình Dương dù rất nỗ lực nhưng không thể ghi bàn.
Chung cuộc, câu lạc bộ Hà Nội giành chiến thắng với tỷ số 2-0 sau hai lượt đấu. Kết quả này đưa.
Thầy trò huấn luyện viên Chu Đình Nghiêm vào vòng bán kết liên khu vực Đông Bắc Á, Nam Á và Trung Á.
Sẽ chạm trán với câu lạc bộ Altyn Asyr của Turkmenistan, đương kim á quân của AFC Cup.
Trận lượt đi diễn ra trên sân nhà vào ngày 20 tháng 8 năm 2019.
Và trận lượt về trên sân khách diễn ra vào ngày 27 tháng 8 năm 2019.